Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 11 tháng 4, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tp Hcm triển khai kiểm tra.
Khai báo y tế điện tử và lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đối với toàn bộ hành khách đi tàu về ga Sài Gòn.
Năm giờ sáng, ngay khi xuống tàu, 299 hành khách đi trên đoàn tàu se 3 Hà Nội - Sài Gòn.
Được chia thành từng nhóm nhỏ, di chuyển vào nhà ga để thực hiện các bước khai báo y tế.
Kiểm tra thông tin trước khi lấy mẫu xét nghiệm virus sars cov hai.
Hành khách được nhân viên y tế lấy dịch ở họng và mũi.
Sau khi hoàn thành, nhân viên y tế đóng dấu xác nhận và cho phép hành khách ra về.
Thông tin y tế của hành khách được cập nhật vào hệ thống lưu trữ.
Giúp việc trích xuất dữ liệu bệnh nhân dễ dàng khi có mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Hàng ngày trên mạng đường sắt Việt Nam chỉ còn duy nhất đôi tàu khách SE3, SE4 chạy suốt Hà Nội - Sài Gòn và ngược lại.